Trước tình hình thời tiết có nhiều diễn biến bất thường, nắng nóng gay gắt và hanh khô kéo dài.
Nguy cơ tiếp tục xảy ra cháy rừng là rất cao.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa chỉ đạo các bộ ngành liên quan và các địa phương.
Tăng cường các biện pháp cấp bách phòng cháy chữa cháy rừng.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng xây dựng và triển khai phương án phòng cháy chữa cháy rừng.
Kịp thời phát hiện, khống chế và dập tắt cháy rừng trong thời gian ngắn nhất.
Không để xảy ra cháy lớn. Có phương án và sẵn sàng thực hiện sơ tán người dân khi cần thiết.
bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân và nhà nước. Tăng cường tuyên truyền.
Giáo dục, nâng cao ý thức trách nhiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Liên quan đến diễn biến cháy rừng trong thời gian vừa qua, tại địa bàn tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Đã liên tiếp xảy ra các vụ cháy rừng, gây thiệt hại hàng chục hectare rừng.
Với diễn biến thời tiết cực đoan như hiện nay, nhiều khu vực vẫn đang nằm trong nhóm nguy cơ cao về cháy rừng.
Vì vậy, các địa phương cần chủ động các phương án phòng cháy và chữa cháy.